Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Đối với ông Vũ Trọng Lương, 40 tuổi, Phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục tỉnh Hà Giang.
Ông Lương bị bắt truy cứu trách nhiệm hình sự về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015, các quyết định tố tụng đã được Viện Kiểm soát cung cấp phê chuẩn.
Công an Hà Giang cho biết đang mở rộng điều tra vụ án để làm rõ trách nhiệm của những người khác.
Trước đó, ngày 17 tháng 7, tổ công tác của Bộ Giáo dục công bố kết quả xác minh chấm thẩm định.
Tất cả bài thi trắc nghiệm của thí sinh Hà Giang cho hay, đã phát hiện hơn 330 bài thi.
Của 114 thí sinh đã bị can thiệp, sửa để nâng điểm. Có điểm công bố chênh lệch từ 1 điểm đến 8,75 điểm.
So với điểm chấm thẩm định, tổ công tác xác định người trực tiếp can thiệp vào kết quả bài thi là ông Vũ Trọng Lương.